Trong chuỗi các hoạt động đồng hành cùng ngư dân bám biển vươn khơi, đoàn y bác sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với Hội Thầy Thuốc Trẻ Hà Nội đã tổ chức thăm, khám bệnh và cấp thuốc miễn phí cho người dân huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Từ rất sớm, bà con trên đảo đã đến trung tâm y tế huyện Cô Tô để được kiểm tra sức khỏe. Ông Định bị đau lưng nhiều năm nay, ảnh hưởng đến việc đi biển.
Hôm nay ông cũng đi thuyền từ đảo Thanh Lân về Cô Tô để được bác sĩ chỉ định sức khỏe. Tại đây, ông và nhiều người dân trên đảo đã được khám và phát thuốc miễn phí.